Những ngày qua, dư luận đang nóng lên về vụ việc hàng nghìn cây thông ba lá có tuổi đời hơn 17 năm.
Tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng bị các đối tượng hạ độc bằng cách khoan lỗ vào gốc.
Sau đó bơm hóa chất có nồng độ độc cao, khiến cho rừng thông chuyển màu heo úa, chết đứng chỉ trong vài tuần.
Điều đáng nói là với chiêu thức hạ độc này thì đến khi rừng thông ngả màu, khô ngọn mới có thể phát hiện được.
Khi đó thì rừng thông đã trong tình trạng khó cứu chữa và phục hồi.
Đây là hiện trường vụ hạ độc rừng thông ba lá 17 năm tuổi tại khoảnh 2, tiểu khu 2.
Thuộc địa bàn xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Nhìn từ xa, cả cánh rừng thông hơn 10,7 hectare này đã nhuộm màu khô héo đến mức không thể phục hồi.
Cận cảnh những cây thông lớn có đường kính gốc từ 25 đến 40 cm tại khu rừng này.
Chúng tôi phát hiện trên thân cây đều có các vết bị dao dựa bạt đi phần vỏ.
Có một lỗ khoan đường kính hơn 1 cm, khoan sâu.
Vào thân cây khoảng 15-20 cm đang sùi nhựa trắng đục.
Các gốc thông này đã bị các đối tượng dùng máy khoan những lỗ sâu vào phần gốc.
Sau đó bơm thuốc hóa học vào làm cây thông chết dần từ phần ngọn.
Chiêu thức hạ độc rừng thông như thế này rất khó phát hiện.
Và đến khi cây thông có dấu hiệu héo úa thì chuyện đã rồi.
Trong quá trình phá án thì nó đến bây giờ chưa phá án được cái vụ nào.
Chính cái việc này nó diễn ra nó thường xuyên quá.
Tôi cũng suy đoán rằng do cái vấn đề không khởi tố được một vụ án nào.
Do đó là đối tượng tiếp tục là càng ngày càng lộng hành, càng coi thường pháp luật.
Do đó là cũng qua cái vấn đề này.
Thì đơn vị cũng mong muốn để tiếp tục yên tâm đầu tư và bảo vệ được cái tài sản này.
Để cùng đóng góp cái xã hội, độ che phủ, độ tầng che cho tỉnh nhà.
Thống kê của các cơ quan chức năng.
Đến thời điểm này đã có ba bốn.
Cây thông ba lá 17 năm tuổi trên diện tích hơn 10,7 hectare.
Thuộc tiểu khu 292, xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà đã bị hạ độc không thể cứu chữa, phục hồi.
Đây được xác định là vụ hủy hoại rừng rất nghiêm trọng trong nhiều năm qua tại Lâm Đồng.
Thì đây là một cái vụ hủy hoại rừng rất là nghiêm trọng.
Lớn nhất trong vòng nhiều năm qua, với quy mô diện tích là khoảng trên 10 tạ 7.
Và qua kiểm tra hiện trường tôi thấy rằng là toàn bộ những số cây.
Cả cái lớn cái nhỏ thì đối tượng đã là dùng hóa chất.
Để mà xử lý.
Điều này chứng tỏ rằng là cái việc mà cái hủy hoại này là có cái băng nhóm.
Có tổ chức và thời gian diễn ra rất là dài, chứ không phải thời gian gần đây.
Trên cơ sở kiểm tra hiện trường và Ủy ban tỉnh đã có văn bản chỉ đạo.
Giao cho lực lượng chức năng công an tỉnh điều tra.
Làm rõ để phát hiện, truy tố về cái đối tượng.
Đồng thời và tiến hành tổ chức trồng rừng ngay trong mùa mưa năm 2000.
Sau khi nắm bắt thông tin vụ việc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu tỉnh Lâm Đồng.
Và cơ quan liên quan kiểm tra, xử lý và báo cáo thông tin vụ việc trên.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Tỉnh ủy Lâm Đồng đã chỉ đạo các cơ quan hữu quan địa phương.
Vào cuộc điều tra làm rõ ngay hành vi hủy hoại rừng.
Sớm tìm ra đối tượng phá rừng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân liên quan.
Công an tỉnh phối hợp với Sở Nông nghiệp.
Phát triển nông thôn cùng với Ủy ban nhân huyện chỉ đạo làm rõ cái việc hủy hoại rừng.
10 hecta ở cái doanh nghiệp Tân Mai này phải làm rõ ngay.
Và đồng thời tôi đề nghị Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đó.
Cùng với Ủy ban dân huyện đó chỉ đạo rà soát lại, kiểm tra, tuần tra.
Các cái khu rừng trên địa bàn của huyện Lâm Hà phá hoại, hủy hoại rừng này.
Đề nghị công an phải làm sớm.
Và đến 2 ngày.
Ngày 20 tháng 5 là phải báo cáo cho Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh biết.
Rồi đề nghị Ủy ban dân huyện, rồi Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân trong việc quản lý bảo vệ rừng.
Chúng tôi suy nghĩ nếu để ngăn chặn triệt để những biện pháp, những cái vụ việc vi phạm như vậy.
Thì chỉ có một cái biện pháp mạnh mẽ nhất.
Đó là xác định thủ phạm và xử lý nghiêm minh.
Như vậy thì mới ngăn chặn được các đối tượng.
Mà có cái mong muốn là để lấn chiếm cái đất lâm nghiệp.
Khoan lỗ rồi đổ thuốc hóa học vào thân cây.
Đẽo vỏ để cây chết dần là những chiêu thức của lâm tặc.
Khiến nhiều cánh rừng thông tại Lâm Đồng chết mòn với số lượng lớn.
Trong đó có những cây thông từ 20 đến hơn 60 năm tuổi.
Vụ việc vừa mới được phát hiện tại tiểu khu 292, huyện Lâm Hà.
Chỉ là một trong hàng trăm vụ bức tử rừng thông trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Để lấy đất làm rẫy, sang nhượng đất hoặc khai thác gỗ trái phép.
Cái tình trạng dùng máy để khoan lỗ.
Và đổ thuốc độc và tận diệt những cái rừng thông như thế này.
Diễn ra khá phổ biến tại địa bàn Lâm Đồng.
Tuy nhiên, để bắt được cái đối tượng này rất là khó khăn.
Đến khi những cái rừng thông bị úa vàng và chuyển sang tình trạng khó cứu chữa.
Thì cơ quan chức năng phải vào cuộc để kiểm tra xử lý.
Đây là hiện trường vụ ken gốc khoan lỗ đầu độc gần 700 cây thông 25 năm tuổi.
Tại tiểu khu 274 thuộc xã Gia Lâm, huyện Lâm Hà.
Xảy ra vào cuối năm 2018 khiến hàng.
Cây thông có nguy cơ chết đứng.
Cũng chiêu thức tương tự, các đối tượng đã khiến cả nghìn cây thông hơn 22 năm tuổi.
Thuộc địa bàn xã Phi Liêng, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng bị tàn phá.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Trong hai năm 2017 và hai nghìn mười tám.
Địa phương ghi nhận có 1.617 vụ vi phạm luật bảo vệ và phát triển rừng.
Trong đó khoảng một nửa vụ việc không tìm được các đối tượng vi phạm.
Trong những năm gần đây.
Việc mà các đối tượng là ken cây chủ yếu là lấy đất nông nghiệp.
Tỉnh đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn.
Ủy ban dân các huyện thành phố tập trung nắm bắt đối tượng.
Và đặc biệt là rà soát những cái vấn đề nào, diện tích nào, khu vực có cái nhạy cảm.
Bởi vì đặc biệt là những cái khu đồi, khu rừng.
Mà nằm cái sát những cái đất đã dân lấn chiếm canh tác nông nghiệp lâu năm.
Thì những cái diện tích đó là những diện tích nhạy cảm.
Toàn tỉnh đồng là cái diện tích rừng thông khá lớn.
Đặc biệt là tại Đà Lạt và các huyện phụ cận.
Thì cái việc quản lý đất đã giao cho các tổ chức cá nhân.
Thì cái lực lượng quản lý bảo rừng phải cần tăng cường.
Thứ hai là nâng cao ý thức trách nhiệm cộng đồng.
và đặc biệt là cái chủ rừng.
Các cơ quan chức năng cần sớm có phương án, giải pháp xử lý căn cơ lâu dài.
Để chuyện bức tử rừng thông bằng chiêu thức ken gốc.
Khoan lỗ sâu vào thân cây và đổ hóa chất khiến cây thông chết dần.
Sẽ không còn tái hiện.
Khi mà giá trị sản xuất nông nghiệp tại Lâm Đồng đang tăng.
Trong khi quỹ đất có giới hạn thì một số người vẫn liều lĩnh phá rừng thông.
Để chiếm đất sản xuất hoặc sang nhượng trái phép.
Ngay lúc này, sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng là vô cùng cấp thiết.
Để những rừng thông hàng chục năm tuổi sẽ không còn nhuộm màu khô héo.